Kịp thời trấn an sự hoang mang trong quần chúng nhân dân. Trước đó vào khoảng 19 h 45 phút ngày 8 tháng 10, Nguyễn Văn Thông cùng gia đình đến công an xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn trình báo. Khoảng 18 giờ cùng ngày, Thông bị hai thanh niên lạ mặt dùng hung khí tấn công, cướp đi chiếc xe cùng số tiền trong người.
Sau khi nhận tin báo, công an huyện Thoại Sơn đã tổ chức điều tra xác minh, nhận định đây là vụ dựng hiện trường bị cướp tài sản.
Qua điều tra khai thác, Thông khai nhận do sợ bị gia đình la mắng việc tiêu hết số tiền mà gia đình đưa cho Thông để xin việc làm.
Thông đi mua một con dao và tự rạch vào tay.
Gây thương tích rồi về báo với gia đình bị cướp hết tiền và xe.
Công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án bắt tạm giam 5 đối tượng và thu giữ 18 trong số 22 xe máy là tang vật của vụ án.
Từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2018, nhận được nhiều đơn trình báo của bị hại về việc bị mất trộm xe máy, Công an huyện Lệ Thủy đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Qua điều tra, công an huyện Lệ Thủy đã bắt giữ các đối tượng là Nguyễn Văn Huân và Phạm Văn Đạo về hành vi trộm cắp tài sản, thu giữ 4 xe máy là tang vật của vụ án.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, ngày 9 tháng 10, Công an huyện Lệ Thủy đã bắt giữ Ngô Văn Lực và Ngô Văn Sưỡng về hành vi trộm cắp tài sản và Nguyễn Văn Thành về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, thu giữ thêm 14 xe mô tô các loại đều là tang vật của các vụ án trộm cắp tài sản.
Là thợ điện.
Lợi dụng sơ hở của công ty, nhóm đối tượng đã cắt trộm dây cáp điện với tổng khối lượng là hơn 1,9 tấn.
Vào ngày hôm nay 10 tháng 10, Tòa án Nhân dân huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với nhóm 3 bị cáo về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, Phạm Viết Hiệp, Lý Công Toàn và Huỳnh Việt là thợ điện. Lợi dụng sơ hở mất cảnh giác của công ty cổ phần thủy điện Đắc Rinh, nhóm đối tượng cắt trộm dây điện tại nhiều trụ tuyến của công ty cổ phần thủy điện Đắc Rinh.
Tổng khối lượng dây cắp điện mà các đối tượng cắt trộm là hơn 1.900 kg.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Phạm Viết Hiệp 10 tháng tù giam, Lý Công Toàn và Huỳnh Việt 7 tháng tù giam.
Mới đây, Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã xác lập chuyên án đấu tranh với các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản và cướp tài sản.
Điều đặc biệt là trong chuyên án này là người bị cướp tài sản cũng chính là bị can trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV Đồng Tháp.
Ngày 1 tháng 6 năm 2018, Công an huyện Tam Nông tiếp nhận tin báo của ông Lê Văn Lạ về việc bị giám đốc công ty Hoàng Minh là Huỳnh Văn Khon chiếm đoạt số tiền 830 triệu đồng.
Thông qua môi giới, ông Lạ biết công ty của Khon có giao dịch mua bán cát với một công ty tại thành phố Cần Thơ nên cần thuê một số tiền để thanh toán qua ngân hàng nhằm hợp thức hóa chứng tử mua bán.
Theo thỏa thuận, mỗi một lần chuyển khoản, ông Lạ sẽ được hưởng 0,3% giá trị số tiền cho thuê.
Ngay sau khi giao dịch thành công, Khon phải chuyển trả số tiền thuê lại cho ông Lạ.
Tuy nhiên, thỏa thuận trên thực chất là âm mưu nhằm chiếm đoạt số tiền của ông Lạ.
Nó là Nguyễn Kim Chi là tỷ rưỡi mấy chục đó, quên rồi không nhớ.
Nhưng mà đại khái giờ chú có 830 triệu là rồi, còn nhiêu đó tiền ở trong tài khoản nó có, nó lo.
Giờ mình nộp có 830 triệu nộp vô tài khoản, nó cái kịch nó lên xe chạy mất tiêu.
Công an huyện Tam Nông nhanh chóng xác minh thông tin ông Lạ cung cấp là đúng sự thật.
Và gửi công văn yêu cầu ngân hàng phong tỏa tài khoản ngân hàng công ty của Khon, đồng thời truy tìm Khon.
Đến ngày 18 tháng 6, công an huyện Tam Nông lại tiếp nhận tin báo về vụ cướp tài sản xảy ra tại thị trấn Tràm Chim.
Người tố giác mang tên Huỳnh Văn Khon và cũng chính là đối tượng mà công an huyện Tam Nông truy tìm trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ông Lạ. Đây là vụ án rất phức tạp, vừa lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa cướp tài sản. Trong đó là điều đặc biệt.
Đối tượng lừa đảo lại là bị hại của vụ cướp. Đối tượng thì đa phần là đều ở ngoài địa bàn của huyện Tam Nông. Cái hai là vụ án này xác định là tài sản lớn, có tính chất đặc biệt nghiêm trọng và rất nghiêm trọng. Do đó là đòi hỏi là phải xác lập chuyên án để huy động lực lượng, phương tiện, tất cả các điều kiện liên quan để làm sao mà truy bắt đối tượng, để làm rõ chứng minh vụ án.
Ngay sau khi chuyên án được xác lập, Công an huyện Tam Nông phối hợp với công an các đơn vị địa phương nhanh chóng truy bắt đối tượng và điều tra khai thác mở rộng vụ án.
Hơn 9 giờ sáng ngày 1 tháng 6, Khon cùng ông Lạ đến ngân hàng để tiến hành các thủ tục chuyển khoản theo thỏa thuận.
Sau khi tiền được chuyển vào tài khoản của công ty, Khòn giả vờ nghe điện thoại.
Rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Cùng lúc này, hai người đàn ông mang giấy ủy nhiệm và thẻ ATM của công ty Hoàng Minh đến ngân hàng để rút tiền.
Số tiền các đối tượng rút được tổng cộng là 100 triệu đồng.
Huỳnh Văn Khon sau khi rời khỏi ngân hàng và tẩu thoát đã bị bốn đối tượng lạ mặt tấn công và cướp tài sản.
Đến ngày 18 tháng 6, Khon đến công an huyện Tam Nông trình báo vụ việc.
Nó giả dạng, nó nói lực lượng công an, nó quýnh hai tay gì đó rồi nó lấy đồ mọc dấu với phép danh đó.
Này kia nó.
Lấy hết trơn.
Lúc đó là anh biết công an là đang truy tìm anh vụ lừa tiền của ông Lạ chưa?
Biết nhưng mà mình vẫn vô mình báo chứ để nó sợ nó lấy giấy phép kinh doanh rồi kia nó đi đường gạt người khác nữa.
Giờ mình đã mất hết trơn còn gì nữa đâu mà.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Huỳnh Văn Khon với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Riêng vụ cướp tài sản mà Khon là bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện cũng đã tạm giam 4 đối tượng gồm Nguyễn Minh Cường, Nguyễn Văn Công, Nguyễn Minh Nhật và Nguyễn Quang Duy về tội cướp tài sản.
Vận chuyển trái phép 400 viên ma túy hồng phiến từ tỉnh Hòa Bình vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Lường Thị Yếu sinh năm 1964, thường trú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận phát hiện bắt quả tang.
Vào khoảng 12 giờ ngày 18.
8 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận phát hiện và bắt quả tang Lường Thị Yếu đang tàng trữ lượng lớn ma túy khi đối tượng vừa xuống xe khách tại khu vực phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Tăng vật thu giữ gồm một bịch ma túy đá khoảng 200 g, một bịch heroin khoảng 75 g, 400 viên hồng phiến.
Yếu khai mua ma túy tại tỉnh Hòa Bình, đi xe khách vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Khi đến tỉnh Bình Thuận thì bị phát hiện bắt giữ.
Gần hai chục đối tượng đang tụ.
Tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke vừa bị công an thành phố Hải Dương phát hiện bắt quả tang.
Khoảng 17 h 30 phút ngày hôm qua 9 tháng 10, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Công an thành phố Hải Dương tiến hành kiểm tra tại quán karaoke Làn Sóng Xanh tại phường Ái Quốc, phát hiện tại hai phòng có 16 đối tượng đang có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an thu giữ trên mặt bàn các phòng một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Tiến hành xét nghiệm, bước đầu xác định có 10 đối tượng dương tính với ma túy.
Hôm nay, Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng tại trạm thu phí cầu sông Cái Nhỏ.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Phạm Hoàng Quy, Trần Thanh Tùng, Phạm Anh Vũ, Trần Thiện Thắng và vợ là Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Theo cơ quan điều tra, vào tối ngày 29 tháng 9.
Các đối tượng đã điều khiển xe tải gây ủn tắc giao thông tại trạm thu phí cầu sông Cái Nhỏ thuộc xã Bình Thạnh, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Ngoài ra, nhóm đối tượng này còn có hành vi ngăn cản, thậm chí hành hung và ngăn cản xe của lực lượng cảnh sát 113 làm nhiệm vụ.
Mặc dù lực lượng nhắc nhở nhiều lần nhưng các đối tượng trên vẫn tiếp tục ngăn cản, chống đối, gây rối trật tự.
Buộc lực lượng làm nhiệm vụ phải nổ súng bắn chỉ thiên, chấn áp tâm lý đám đông và đưa những người này về trụ sở làm việc.
Liên quan đến vụ phế phẩm cà phê, thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đơn vị đã ban hành cáo trạng truy tố để đưa ra xét xử đối với 5 bị can về tội vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Bị can bị truy tố gồm Phan Thị Dung, Nguyễn Thị Thanh Loan, Nguyễn Xuân Bảo, Lê Thị Hồng Thơ và Trần Ngưỡng, tên gọi khác là Trần Văn Tuấn.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 4 năm 2018, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Nông phát hiện tại cơ sở thu mua nông sản của Loan.
Đang dùng dung dịch hỗn hợp nước và pin để ngâm tẩm nhuộm đen phế phẩm cà phê.
Tại đây, lực lượng chức năng đã niêm phong 21 tấn cà phê, phế phẩm cà phê đã tẩm nhuộm.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng xác định vào cuối năm 2015, Dung liên hệ với Thơ tìm mua tạp chất trộn vào hồ tiêu để bán kiếm lời.
Sau khi thỏa thuận, Thơ đã liên hệ với Loan và Bảo để đặt hàng theo yêu cầu của Dung.
Bảo và Loan nghĩ ra cách trộn phế phẩm cà phê với dung dịch là bột pin, sấy khô và sàng lọc lấy thành phẩm.
Có kích cỡ giống hạt hồ tiêu rồi đóng thành bao bì để bán cho Dung thông qua Thơ.
Theo kết quả điều tra, từ cuối năm 2015 đến tháng 4 năm 2015.
Thì Loan và Bảo đã xuất bán khoảng 300 tấn hỗn hợp phế phẩm cà phê trộn với dung dịch bột pin và hưởng tranh lệch.
Kết luận giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an cho biết.
Trong mẫu tiêu hạt gửi giám định có thành phần chính là tiêu hạt, hàm lượng là 85.
Ngoài ra còn tìm thấy các tạp chất bao gồm vụn vỏ cà phê, vụn đá, bột pin, hàm lượng tổng tạp chất là 18.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Đào Phú Thảo sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Khánh, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trá Văn Dính, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại bản Hua Pú, xã Pù Nhi, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Quỳ, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại 40 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội môi giới mại dâm.
Số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23 21667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.